Dịp cuối năm và ngày lễ, Tết là thời điểm sôi động đối với các mặt hàng thực phẩm tươi sống, trong đó có thịt lợn. Tại một số đơn vị kinh doanh thương mại dịch vụ cũng đã sớm xây dựng kế hoạch triển khai chương trình bình ổn giá để bảo đảm nguồn hàng hóa dự trữ phục vụ người dân dịp cận Tết Nguyên đán.
Nếu như trước đây, thịt lợn ngoài chợ dân sinh được người dân ưa chuộng do đảm bảo độ tươi, ngon để phục vụ bữa ăn của gia đình, thì trong thời gian gần đây, do giá thịt lợn có nhiều biến động, nguồn gốc thực phẩm khó kiểm soát nên nhiều người dân đã lựa chọn tìm đến các siêu thị để mua được thực phẩm.